Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Trà Vinh, đợt hạn mặn mùa khô năm 2019-2020 vừa qua đã ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và dân sinh trên địa bàn tỉnh. Ước tính thiệt hại khoảng 1.000 tỷ đồng, trong đó cây lúa bị thiệt hại nặng nhất khoảng 919 tỷ đồng.
Trước đó, dự báo được tình hình hạn mặn mùa khô năm 2019-2020, tỉnh đã triển khai nạo vét 455 công trình thủy lợi nội đồng với tổng chiều dài hơn 335 km, khối lượng hơn 791 mét khối, hỗ trợ hơn 28.000 hộ dân khôi phục sản xuất nông nghiệp với tổng kinh phí hơn 40 tỷ đồng.